Trong chương trình công tác tại Lạng Sơn, sáng nay, Thủ tướng Phạm Minh Chính đã phát lệnh khởi công dự án tuyến cao tốc cửa khẩu Hữu Nghị Chi Lăng, thăm cửa khẩu quốc tế Hữu Nghị, đồng thời khảo sát một số dự án phát triển kinh tế xã hội tỉnh Lạng Sơn.
Ghi nhận, biểu dương và đánh giá cao sự nỗ lực của Đảng bộ, chính quyền, quân và dân các dân tộc tỉnh Lạng Sơn, Cao Bằng cùng các bộ ngành địa phương.
Thủ tướng Phạm Minh Chính cho rằng việc khởi công dự án chỉ là bước khởi đầu, quá trình triển khai thực hiện cho đến khi hoàn thành đưa vào sử dụng còn rất nhiều việc phải làm, nhiệm vụ còn rất nặng nề.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu các đơn vị tổ chức thi công 3 k 4 kíp, xuyên ngày nghỉ, xuyên Tết, vượt nắng thắng mưa, ăn tranh thủ ngủ khẩn trương, chỉ bàn làm không bàn lùi.
Tin tưởng nhân dân tiếp tục ủng hộ dự án, hỗ trợ các nhà quản lý, nhà đầu tư, đơn vị thi công thực hiện dự án đạt mục tiêu đề ra, góp phần thực hiện thắng lợi mục tiêu nghị quyết Đại hội 13 của Đảng.
Hiện thực hóa mục tiêu chiến lược đến năm 2030 là nước đang phát triển có công nghiệp hiện đại, thu nhập trung bình cao, đến năm 2045 trở thành nước phát triển thu nhập cao.
Tại sự kiện, Thủ tướng Phạm Minh Chính đã biểu dương tỉnh Lạng Sơn, các tổ chức cá nhân đã tích cực hưởng ứng phong trào thi đua, chung tay xóa nhà tạm, nhà dột nát trên phạm vi cả nước.
Mong muốn các tổ chức cá nhân tiếp tục hưởng ứng phong trào có tính toàn dân toàn diện này, để đến năm 2025, cả nước không còn hộ dân nào phải ở nhà dột nát tạm bợ.